Trong suốt cuộc đời tham gia hoạt động cách mạng, Đại tá Nguyễn Nho Quý, bí danh Nguyễn Xuân Mạnh.
Nguyên trưởng phòng điệp báo Bộ Tham mưu miền B2, nay là Tổng cục 2, Bộ Quốc phòng.
Đã vinh dự ba lần được gặp Bác Hồ.
Sau đây, mời quý vị lắng nghe những chia sẻ đầy ý nghĩa của vị đại tá đã ba lần vinh dự được gặp Bác.
Tham gia hoạt động cách mạng từ năm 1943, nguyên là tỉnh ủy viên.
Chánh văn phòng Tỉnh ủy Quảng Nam, Đà Nẵng.
Năm 1950 là bí thư thị ủy xã Hội An.
Tháng 10 năm 1951, ông được điều động sang hoạt động tình báo.
Là một nhà tình báo chiến lược, ông vinh dự ba lần được gặp Bác Hồ.
Đến nay những lời bác dạy vẫn in đậm trong trái tim ông.
Với 96 năm tuổi đời, 75 năm tuổi đảng, ông đã có nhiều đóng góp đặc biệt xuất sắc cho đảng.
Cho dân, là tấm gương sáng ngời về đạo đức cách mạng.
Những kỷ niệm mà tôi được gặp Bác Hồ.
Trong những thời kỳ công tác được những kết quả tốt cũng là nhớ lại Bác.
Cho đến khi mà tôi vượt ngục thì cũng vẫn là nhờ nhớ lại cái chuyện mình đã được gặp Bác Hồ.
Và không thể nào quên được.
Cho nên tất cả đều ra sức hoạt động cũng như là ra sức giữ gìn khí tiết của cách mạng.
Sau năm 1954, ông được điều vào hoạt động trong nội đô Sài Gòn.
Rồi Lào, Campuchia để xây dựng mạng lưới tình báo.
Nhớ lời bác dặn, làm tình báo là phải giữ bí mật, khôn khéo trong mọi tình huống mới chiến đấu được trong lòng địch.
Một cái vấn đề lớn nhất mà mới nhất mà chúng tôi được là chỉ thị.
Tức là khi quân ta tấn công vào Sài Gòn, trung tâm Sài Gòn.
Thì Mỹ có trực tiếp tham chiến.
Có thể dùng các cái loại bom gì máy bay và bom bom bom sát thương lớn là có.
Và cái nó định lúc nào nó làm, có hay không và lúc nào nó thực hiện.
Hiện nay tuy tuổi cao sức yếu, nhưng Đại tá Nguyễn Xuân Mạnh vẫn tham gia sinh hoạt chi bộ đầy đủ.
Sống liêm khiết, giản dị là tấm gương sáng cho thế hệ trẻ học tập và noi theo.